Đột quỵ còn gọi là tai biến mạch máu não, thường xảy ra đột ngột khi nguồn máu cung cấp cho não bị tắc nghẽn, gián đoạn hay suy giảm.
Khi đó, não sẽ bị thiếu oxy, dinh dưỡng và các tế bào não bắt đầu chết trong vài phút.
Người bị đột quỵ có nguy cơ tử vong cao nếu không được phát hiện và cấp cứu kịp thời.
Đây là một trong những bệnh lý thần kinh nguy hiểm và phổ biến nhất.
Có hai loại đột quỵ bao gồm đột quỵ nhồi máu não hay còn gọi là thiếu máu não cục bộ, là tình trạng động mạch não bị thuyên tắc một phần hoặc hoàn toàn dẫn tới lưu lượng máu cung cấp tới não bị suy giảm.
Tình trạng này chiếm đại đa số, khoảng 85% ca đột quỵ.
Đột quỵ não xuất huyết não hay còn gọi là xuất huyết nội sọ là một trường hợp hiếm gặp hơn của đột quỵ, khoảng.
Tình trạng này xảy ra khi mạch máu bị vỡ đột ngột, làm máu tràn vào nhu mô não gây tổn thương.
Não là một cơ quan điều khiển mọi hoạt động cuộc sống của cơ thể.
Mỗi vùng trên não đảm nhiệm một nhiệm vụ và vai trò khác nhau.
Khi có tổn thương não xảy ra sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới hoạt động của bệnh nhân.
Ví dụ, nếu tổn thương ở vùng vận động có thể gây ra tình trạng yếu liệt một bộ phận cơ thể hoặc thậm chí là liệt nửa người.
Nếu tổn thương ở vùng ngôn ngữ, người bệnh sẽ không thể nói được hoặc không biểu hiện được ngôn ngữ.
Khoảng 30 50 người bị đột quỵ không thể có lại được khả năng độc lập về chức năng.
Và 15 ba mươi trong tổng số người bị đột quỵ bị khiếm khuyết vĩnh viễn.
Mỗi năm, nước ta có khoảng 200.000 trường hợp bị đột quỵ với tỷ lệ tử vong từ 10 đến 20.
Trong đó, cứ 4 ca đột quỵ, chỉ có một ca bệnh nhân có thể độc lập đi lại.
Bởi vậy, việc nhận biết sớm các triệu chứng của đột quỵ là một điều vô cùng quan trọng.
Việc này sẽ giúp cấp cứu kịp thời và có tác động quan trọng trong hồi phục sau đột quỵ của bệnh nhân.
Các dấu hiệu nhận biết người bị đột quỵ bao gồm mất thăng bằng, hoa mắt chóng mặt.
Cử động khó khăn, không thể phối hợp các động tác vận động, đau đầu dữ dội.
Cơn đau đến rất nhanh, có thể kèm theo buồn nôn hoặc nôn. Tầm nhìn bị giảm đột ngột.
Mất thị lực một phần hoặc hoàn toàn, yếu liệt một bên cơ thể hoặc không thể cử động một bên thân tay.
Cách nhận biết chính xác nhất là bạn không thể nhấc hai tay lên cùng một lúc.
Đột nhiên có thể cảm thấy mất sức, có thể mệt mỏi, tê cứng một phần hoặc nửa mặt.
Nụ cười bị méo mó, nhân trung bị lệch, mất khả năng nói hoặc nói nhưng khó phát âm.
Không rõ chữ, bị dính chữ, nói ngọng bất thường.
Bạn có thể kiểm tra bằng cách yêu cầu người bị đột quỵ lặp lại một câu ngắn bạn vừa nói.
Theo các chuyên gia y tế, không có một bài tập chống đột quỵ nào cụ thể.
Tuy nhiên, việc vận động đều đặn hàng ngày sẽ mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Về lâu dài sẽ giúp giảm rủi ro đột quỵ.
Dưới đây là những bài tập cường độ thấp, đảm bảo an toàn, giảm nguy cơ bị chấn thương.
Và thường được khuyến nghị cho những người lớn tuổi có nguy cơ cao bị đột quỵ.
Xoa bóp đầu và gáy.
Xoa bóp phần đầu và gáy có thể thúc đẩy mạch máu, thúc đẩy cơ ở vùng cổ thư giãn.
Giảm bớt cholesterol tích tụ, làm cho mạch máu hồi phục.
Đồng thời cải thiện cung cấp máu cho não, phòng chống gây ra đột quỵ.
Cách làm đơn giản như sau: hai tay trà sát vào nhau cho nóng.
Massage hai bên trái phải của vùng cổ, tốc độ nhanh một chút.
Massage cho đến lúc da phần cổ đỏ lên là được.
Dùng đầu ngón tay massage nhẹ nhàng trên trán đỉnh đầu.
Sau đó di chuyển dần xuống gáy, lặp lại thao tác kể trên khoảng 30 lần.
Bài tập này mang đến tác dụng thúc đẩy khí huyết.
Phần đầu chuyển động phù hợp có thể góp phần làm gia tăng sức bền của mạch máu.
Mang lại lợi ích cho việc phòng chống đột quỵ.
Đầu tiên, bạn hãy ngồi thẳng, thư giãn phần cơ bắp ở vùng cổ.
Sau đó, chuyển động đầu từ trái sang phải, trước ra sau, lặp lại động tác khoảng 30 đến 50 lần.
Bạn có thể thực hiện 3 lần một ngày với tốc độ chậm hơn.
Người bị huyết áp thấp.
Có thể tập khi đang nằm ngửa.
Xoay, nhún vai.
Bài tập này rất phù hợp với dân văn phòng, có thể thực hiện khoảng 2 lần một ngày.
Đầu tiên, bạn cần phải thả lỏng vai, đặt hai tay nhẹ nhàng lên vai.
Tiếp theo, tiến hành xoay bả vai theo hướng từ trước ra sau và ngược lại.
Tác dụng của bài tập là giảm áp lực lên dây thần kinh và mạch máu ở vùng vai.
Động tác nhún vai cũng có thể làm cho thần kinh, huyết quản và cơ bắp phần vai thư giãn.
Hoạt huyết thông mạch để cung cấp động lực cho lưu lượng máu lưu thông.
Cách làm như sau.
Mỗi sáng tối nhún vai theo động tác lên xuống.
Mỗi lần thực hiện 4 đến 8 phút.
Nắm tay, nghiên cứu phát hiện tràn máu não liên quan đến phương thức vận động, thói quen sinh hoạt của người bệnh.
Thiếu vận động thì thành mạch máu rất dễ yếu.
Điều này dễ gây ra vỡ nứt.
Vì vậy, người bệnh nên hoạt động tay trái nhiều hơn.
Cách làm như sau.
Mỗi sáng, trưa, tối, nắm tay không ba lần.
Mỗi lần nắm.
Từ 400 đến 800 lượt.
Đi bộ, chạy bộ.
Cách đơn giản nhất mà bạn có thể đi bộ vào mỗi buổi sáng ở quanh nhà khoảng 30 phút.
Ngoài ra, nếu có điều kiện, bạn có thể thực hiện đi bộ hoặc chạy bộ trên máy đo có tốc độ khoảng 20 phút.
Bao gồm 5 đến 10 phút khởi động đầu tiên và 5 phút thư giãn cuối.
Thực hiện 3 đến 5 buổi một tuần.
Đi bộ, chạy bộ giúp tăng nhịp tim, tăng cường đốt cháy mỡ thừa, hỗ trợ giảm cân.
Bên cạnh đó còn giúp ngăn ngừa đột quỵ hiệu quả.
Bài tập giãn cơ.
Bài tập thể dục chống đột quỵ này thực hiện bằng cách kéo giãn cơ bắp của thân người.
Chi dưới và trên. Động tác rất đơn giản.
Bạn chỉ cần đứng tại chỗ kéo căng cơ chân khoảng 30 giây mỗi tư thế.
Thường xuyên kéo giãn cơ giúp tăng cường sự linh hoạt của cơ xương, góp phần tăng lưu lượng máu.
Điều này còn giúp mạch máu khỏe hơn.
Ngoài ra với những người mắc các bệnh như bệnh mỡ máu, tiểu đường, tim mạch.
Cần để kiểm soát tốt bệnh tật.
Bên cạnh đó, việc cân bằng một chế độ dinh dưỡng và sinh hoạt hàng ngày.
Là một trong những yếu tố quan trọng nhất để phòng ngừa đột quỵ hiệu quả.
Tuân thủ điều trị, chìa khóa vàng trong dự phòng đột quỵ.
Việc điều trị các bệnh lý mãn tính luôn đi kèm với những bệnh nhân.
Phải dùng nhiều loại thuốc trong một thời gian dài.
Mặc dù thuốc đủ hiệu quả để ngăn ngừa tiến triển của bệnh.
Tuy nhiên, gần 50 bệnh nhân không sử dụng đúng các loại thuốc đã được kê toa.
Điều đó đòi hỏi sự tuân thủ chặt chẽ hơn.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, năm 2001.
Sự tuân thủ được định nghĩa mức độ mà hành vi con người dùng thuốc.
Thực hiện chế độ ăn kiêng và hoặc thay đổi lối sống theo lời khuyên của nhân viên y tế.
Thay đổi lối sống, giảm thiểu tối đa nguy cơ bị đột quỵ.
Bên cạnh các bệnh lý liên quan như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Dối loạn mỡ máu, bệnh van tim, dung nhĩ suy tim.
Thì lối sống không lành mạnh như ăn nhiều chất béo, ăn mặn, ít vận động.
Béo phì, hút thuốc lá, uống rượu bia nhiều cũng là những nguyên nhân chính dẫn tới đột quỵ.
Việc thay đổi lối sống trở nên lành mạnh là một điều rất thiết thực.
Và có khả thi giúp bệnh nhân có thể phòng ngừa đột quỵ, ngăn ngừa cơn đột quỵ tái phát.
Cần phải có một chế độ ăn uống lành mạnh, bao gồm nhiều rau củ quả, trái cây tươi.
Sử dụng ít chất béo bao hòa, mỡ động vật, nội tạng.
Đặc biệt, cần phải hạn chế muối trong khẩu phần ăn hàng ngày.
Không quá 5 gam muối trên một ngày.
Không nên quá một muỗng cà phê gạt ngang, không chấm nước tương, nước mắm.
Hạn chế thực phẩm ướp quá nhiều muối, các loại khô mắm.
Nên hạn chế đồ ăn nhanh.
Nhiều chuyên gia khuyên rằng bệnh nhân nên ăn theo một chế độ ăn uống Địa Trung Hải.
Bao gồm nhiều trái cây, rau cá và các sản phẩm từ sữa ít béo, ít thịt đỏ.
Đồ ngọt và ngũ cốc tinh chế, chẳng hạn như bánh mì trắng và gạo trắng.
Với những người hút thuốc lá, cần phải ngừng hút thuốc lá ngay.
Giảm, ngưng những đồ uống có cồn, rượu, bia.
Hoạt động thể lực.
Giúp giữ cân nặng, điều hòa huyết áp và lượng cholesterol trong máu.
Hội Tim mạch châu Âu năm 2016 đã khuyên cáo các hoạt động thể lực cường độ trung bình khoảng 30 phút một ngày.
Ít nhất 5 ngày trong một tuần.
Các hoạt động cường độ trung bình như đi bộ nhanh 4,8 6,5 km trên giờ.
Đạp xe chậm 15 km trên giờ, vẽ tranh hoặc trang trí hút bụi.
Làm vườn cắt cỏ, chơi gôn, kéo gậy trong xe đẩy, tennis, khiêu vũ, thể dục nhịp điệu dưới nước.
Việc vận động đều đặn hàng ngày sẽ mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Về lâu dài sẽ giúp giảm rủi ro đột quỵ.